Giải bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2018 đã chính thức khởi tranh.
Không khí sôi động của ngày hội bóng đá toàn cầu đã chảy khắp mọi nơi.
Và sức nóng ấy cũng đã và đang hâm nóng tinh thần của cả những bệnh nhân đang phải điều trị tại các bệnh viện.
Ngày thường tại phòng bệnh 103 Viện Gia Liễu Trung ương này.
Trông ai cũng đau yếu mệt mỏi, đặc biệt trong cái nắng nóng của mùa hè.
Nhưng kể từ khi có World Cup, phòng bệnh trở nên luôn đông đúc.
Ai ai cũng hướng mắt theo vòng xoay của trái bóng.
Nhìn thân sắc hào hứng như thế này, không ai có thể nghĩ ông Nguyễn Đình Vinh.
Là người đang điều trị ung thư da tại viện hơn một tháng nay.
Sau khi coi như tối đến được coi như là bệnh viện tổ chức bố trí cho xem những trận bóng đá này là chúng anh em tôi cảm thấy nó khỏe lên nhiều, tư tưởng rất là thoải mái, bệnh tật nó giảm đi nhiều từ cái đau đớn của mình. Nếu mà năm nay thích nhất thì tôi vẫn thích là Brazil. Trước khi bệnh viện cho xem bóng đá thì nắp bóng đá xem thì chúng tôi xem điện thoại thôi, xem cái màn hình rộng thì coi như là cái tư tưởng bệnh nhân là rất thoải mái mà vui sướng.
Còn đây là phòng bệnh tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Tim mạch là một bệnh đặc thù, bệnh nhân cần tuân thủ nhiều nguyên tắc để tránh những tác động tiêu cực.
Tuy nhiên, sự hồi hộp kịch tính và hấp dẫn của những trái bóng tròn lại mang một màu sắc tích cực.
Để khiến người bệnh cảm thấy hứng khởi.
Cái bệnh tim thì kể cho thì ai cũng sợ.
Thế nhưng mà mặc kệ, chúng tôi cứ xem đá bóng vô tư.
Ở nhà cũng thế mà đến đây cũng vậy.
Bóng đá mà không xem thì làm gì.
Ôi, xem liên tục.
Cô vừa xem đấy, đông một hàng ba bốn hàng ghế kín mít người này.
Cứ đến 7 giờ tối, không khí bóng đá tại đây lại trở nên sôi động.
Và không khí này sẽ còn kéo dài gần một tháng nữa.
Và biết đâu, với những tác dụng tích cực của giải đấu hấp dẫn nhất hành tinh.
Lại là một liệu pháp tinh thần giúp cho nhiều bệnh nhân có thêm niềm lạc quan chiến đấu với bệnh tật.